Chiều ngày 5 tháng 11 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp hạ nghị sĩ Sonoura Kentaro, đặc phái viên của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe sang chúc mừng nhân dịp Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng được Quốc hội khóa 14 bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại cuộc tiếp, hạ nghị sĩ Sonoura Kentaro, đặc phái viên của Thủ tướng Nhật Bản, đã trân trọng chuyển thư chúc mừng của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trong thư chúc mừng, Thủ tướng Shinzo Abe bày tỏ tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, đất nước Việt Nam tiếp tục phát triển thịnh vượng.
Mong muốn tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng để đưa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước đi vào chiều sâu, phát triển toàn diện, hiệu quả.
trong thư chúc mừng thủ tướng shinzo abe bày tỏ tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng đất nước việt nam tiếp tục phát triển thịnh vượng
Trọng quan hệ với Nhật Bản, đánh giá cao sự hợp tác, giúp đỡ hiệu quả về nhiều mặt mà Nhật Bản đã dành cho Việt Nam. Hoan nghênh các cơ quan hữu quan hai bên đã phối hợp tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa, kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước trong năm 2018.
Đề nghị hai bên cần tiếp tục duy trì thường xuyên các chuyến thăm, tiếp xúc cấp cao nhằm tăng cường tin cậy chính trị, thúc đẩy kết nối hai nền kinh tế.
Bao gồm thúc đẩy hợp tác đầu tư, thương mại, ODA, nông nghiệp, lao động, hợp tác địa phương, hợp tác đào tạo nhân lực và kết nối chiến lược phát triển của hai nước.
Củng cố và làm sâu sắc hơn tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Đặc phái viên Sonoura Kentaro nhấn mạnh, Nhật Bản đánh giá cao những thành tựu quan trọng Việt Nam đã đạt được trong quá trình xây dựng và phát triển đất nước thời gian qua.
Cũng như vai trò và đóng góp tích cực của Việt Nam trong các vấn đề quốc tế và khu vực.
Khẳng định Nhật Bản hết sức coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị với Việt Nam và sẽ nỗ lực phối hợp nhằm đưa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước bước vào giai đoạn phát triển mới, toàn diện và thực chất.